Xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì buổi làm việc. Theo báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương và các ý kiến tại buổi làm việc, 15 năm thực hiện nghị quyết 32 của Bộ Chính trị, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng đã nỗ lực phấn đấu, phát triển mạnh mẽ và bền vững.
Tuy nhiên, việc triển khai nghị quyết 32 trong những năm đầu còn lúng túng, cơ chế chính sách cho phát triển thành phố Hải Phòng còn nhiều bất cập, phát triển kinh tế còn chưa tương xứng với vị trí, tiềm năng, lợi thế.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Mong muốn thành phố Hải Phòng phát huy hơn nữa truyền thống anh dũng, kiên cường, đi đầu trong phong trào đổi mới, chủ động nắm bắt tình hình mới, nhu cầu mới, tiền lực mới để phát triển thành phố mạnh mẽ hơn nữa.
Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng, Bộ Chính trị đều thống nhất cao với báo cáo của Ban Kinh tế Trung ương trong 15 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị khóa 9.
Về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất.
Đà Nẵng đã có bước phát triển mạnh mẽ, được xem là thành phố đáng sống, là hình ảnh một trong những địa phương tiên phong trong đổi mới, năng động, sáng tạo trong phát triển, ngày càng khẳng định là trung tâm kinh tế xã hội lớn của miền Trung.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ ấn tượng trước những thành tựu mà thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong 15 năm thực hiện nghị quyết 33 của Bộ Chính trị.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những mặt hạn chế.
Đó là Đà Nẵng chưa phát triển xứng tầm với kỳ vọng của nhân dân cả nước, chưa đóng vai trò là trung tâm của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Công tác xây dựng Đảng còn bộc lộ nhiều sai sót.
Chiều nay tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp xã giao Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đồng chí Hùng Ba được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam và nhấn mạnh.
Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đề nghị Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba sẽ phát huy vai trò cầu nối quan trọng, đóng góp thiết thực cho sự nghiệp hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước trong thời gian tới.
Đại sứ Trung Quốc Hùng Ba cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, khẳng định trên cương vị của mình.
Đại sứ sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc tiếp tục phát triển, góp phần vào việc duy trì hòa bình, ổn định phồn vinh của khu vực.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ngài đại sứ Đan Mạch Kim Holund Christensen.
Thủ tướng khẳng định quan hệ Việt Nam Đan Mạch là đối tác toàn diện trong thời gian qua, đã có nhiều phát triển tích cực, góp phần đưa quan hệ hợp tác song phương đi vào chiều sâu, hiệu quả.